Là một người lạ khi mà mình vào.
Lớp để chăm sóc các em thì chắc chắn là việc.
Mà để làm quen với người lạ là khó khăn nhất đối với mình. Wow. Đúng không? Phết nhỉ. Ờ. Bây giờ.
chạy chạy chạy tùm áp nhanh nhanh nhanh nhanh nhanh
Vào vị trí để trải nghiệm kỹ năng đầu tiên, đón trẻ vào lớp. Nào vào học nhá. Đi nào. Sợ đấy, từ từ bình tĩnh. Rồi rồi rồi. Nhẹ nhàng. Đâu rồi? Đây đây đây. Đây đây đây.

Vương Anh nhanh chóng dỗ dành cậu bé bằng mọi cách. Thì đi vào lớp. Ngoan thế. Đây đồ.
đoàn này đoàn này là đi rất là ngoan
thì bây giờ cô sẽ bơm cho từng bạn một nước rửa tay các bạn
nào mỗi bạn một ít nước rửa tay nhé
nào bạn này nào đến lượt bạn này nào nước rửa tay nào
Chọn để khiến trẻ tạm quên đi.
Tiếng khóc. Sau rất nhiều nỗ lực.
Của Minh Anh và Vương Anh không còn bất.
Kỳ một tiếng khóc nào trong lớp.

Được coi là.
Trong những nhiệm vụ quan trọng trong hoạt động hàng ngày tại trường mầm non.
Hãy luôn nhẹ nhàng, lịch sự, chào hỏi phụ huynh.

Có biểu hiện khác thường.
nào tu tu xình xình
Để tránh trường hợp đáng tiếc xảy.
Ra. Đầu tiên là mình sẽ phải phải làm.
Nào đấy để cho con cảm thấy rất là yên.

Giảm được cái việc khác.
Bằng cách là chào con tên.

Vào đây để chơi đồ chơi cùng cô nhá. Trong này có rất nhiều đồ chơi này. Nào, bạn đằng sau Nào, nào, túm áo bạn, túm áo bạn. làm mình đồ hỏa nào. Chạy nhanh lên không bị lạc đường bây giờ. Chạy chạy chạy, túm áo nhanh nhanh nhanh nhanh nhanh. Sau khi.
Làm quen với các trẻ trong độ tuổi nhà.
Vật của chúng ta đã bắt tay.

của lớp ba nhà trẻ năm
Phải cho các bé xếp hàng rửa tay sạch sẽ. Bước đầu tiên, từ từ nào các bạn sắn tay áo lên, xong cô sẽ nói từng bước chúng ta phải rửa tay như thế nào cho đúng nhá. Đoàn này
Là đi rất là ngoan. Thì bây giờ cô sẽ bơm cho từng bạn một nước rửa tay các bạn nào, mỗi bạn một ít nước rửa tay nhá. Nào, đi. Nào, đi vào, đi vào. Con trèo được vào không? Nào, trèo, trèo. Nào bạn này nào, đến lượt bạn này nào, nước rửa tay nào. Con trèo được vào không? Cứ dậy nhá, bạn nước này. Xong xoa. Xoa tay này. Có thấy chú làm không? Xoa này. Cầm một miếng xà phòng đi, không nó cho vào nước. Rồi, kéo tay áo xuống, kéo tay áo xuống.
Bạn nào đằng sau lại nắm vào áo của bạn đằng trước làm tàu hỏa.
dạ dạ dạ dạ dạ dạ dạ

Cô sẽ kể.
chúng ta có cháo sưu lơ xanh nấu với tôm và món mì chuối nấu tôm
Ăn ạ. 1 2 3 1 2 1 2 3 4 5 6 7 8.
cô sẽ để thịa nè để đĩa ra giữa cho các bạn
Bắt đầu đi vào lớp rồi. Yeah.

Đựng thìa. Cô sẽ để thìa. Nào, để đĩa ra giữa cho các bạn. Thôi xong rồi. Biết thế nào bạn ăn cháo, bạn ăn mì đấy. Rồi cô mua này. À, con ăn cháo em ăn mì. Rồi, cháo nào. Nào, khoanh tay vào, khoanh tay vào. Cháo của bạn nào? Bạn này thích ăn mì đúng không? Bạn thích ăn mì ăn Không, bạn ấy.
Giờ ăn đã trở nên hỗn loạn một chút với những tiếng va chạm của thìa và bát.
Một bé trai đã vô tình làm đổ đồ ăn, khiến hai nhân vật khá loay hoay trong việc dọn dẹp.
Vương Anh đã bắt đầu mất bình tĩnh và nói to hơn.

Tuy phải mất khá nhiều thời gian, nhưng cuối cùng Vương Anh và Minh Anh đã thực hiện xong kỹ năng cho trẻ ăn.
Nào các con ơi, bây giờ mình ăn xong rồi nhá. Và chú sẽ dọn dẹp.
Còn các con ăn xong rồi thì chúng ta sẽ đi rửa tay, Lau miệng và súc miệng. Lau miệng.
Các con đã biết cốc của mình ở đâu chưa? Luôn đảm bảo trẻ đã rửa sạch tay theo 6 bước và.

Cùng lượng thức ăn phù hợp với độ tuổi. Lau dọn bàn ghế, mặt bàn sạch sẽ, khô ráo sau mỗi bữa ăn. Cho trẻ súc.

anh vương anh thì có vẻ không bình tĩnh lắm
anh vương anh thì lúc nào cũng các em phải thế này phải thế này các em các em các em

Cũng phải học bạn nhân vật đồng hành nữa là sự bình tĩnh. Anh Vương Anh thì có vẻ không bình tĩnh lắm. Anh Vương Anh thì lúc nào cũng các em phải thế này, phải thế này, các em, các em, các em. Nào, bạn nào đi theo đoàn của cô nào? Trong vai trò của giáo viên mầm non chăm sóc trẻ ở độ tuổi 24 đến 36 tháng tuổi, hai nhân vật của chương trình đã hoàn thành khá tốt nhiệm vụ của mình. Nào, đây đoàn của cô, chúng ta là tập đoàn tay sạch. Ở đây chúng ta tay rất sạch.
Trong tập tiếp theo.
Anh và Vương Anh sẽ được làm quen với các bạn nhỏ ở độ tuổi 3 và 4.
Những thử thách mới nào sẽ dành cho hai nhân vật của chúng ta?
Cùng chờ đón phần 2 của kỹ năng chăm sóc và giáo dục trẻ mầm non.